Những cái tổn thương của niêm mạc đường tiêu hóa.
Cho nên nếu như những cái tổn thương niêm mạc đường tiêu hóa là rất là nặng.
Thì sẽ bằng mọi giá để làm lành những tổn thương đấy.
Còn nếu nó là nhẹ thì cũng không phải bằng mọi giá để diệt trừ HP.
Tại rõ ràng là cái tỷ lệ lây nhiễm nó tương đối là cao như vậy.
Cho nên có diệt trong một thời gian ngắn.
Thì rồi cái nguy cơ tái nhiễm trở lại cũng lại có.
Nó đâu có tạo được kháng thể.
Cho nên là cái việc mà bằng mọi giá để diệt trừ HP.
Hết lộ trình kháng sinh này lại sang lộ trình kháng sinh khác.
Thì chúng tôi hoàn toàn không đồng ý.
Thậm chí là có những người bảo là tôi bị mắc HP.
Tôi bị viêm dạ dày.
Cho nên bế cả đứa bé con mấy tháng tuổi đến.
Bảo cũng phải diệt cho nó luôn để cho nó khỏi.
Thì rõ ràng đấy là một cái quan niệm hết sức là thái quá.
Cho nên là chúng tôi hoàn toàn không đồng ý.
Cho nên cái việc lây nhiễm HP.
Nó có thể gây ra những cái tổn thương ở niêm mạc đường tiêu hóa.
Khá là nặng.
Thậm chí là những cái ổ loét.
Và những cái loét có thể dẫn đến những cái xuất huyết tiêu hóa.
Thì với những trường hợp mà có loét.
Và những cái loét có nguy cơ xuất huyết.
Thì bằng mọi giá phải diệt nó.
Và khi đã thành ổ loét thực sự rồi.
Thì cái diệt trừ HP cộng với những cái thuốc giảm bài tiết acid.
Đó là hai cái phương pháp.
Luôn kết hợp với nhau để giúp những cái tổn thương loét.
Có thể lành sẹo được.
Và khi loét lành sẹo được.
Thì sẽ hạn chế những cái nguy cơ như xuất huyết tiêu hóa.
Thủng hay là ung thư hóa.
Còn lại đối với những tổn thương viêm dạ dày.
Thì cũng lại phải trả lời vấn đề là.
Nó có nặng hay không.
Viêm dạ dày có nặng hay không.
Nặng mới cần phải bằng mọi giá để chữa.
Và một cái vấn đề nữa là viêm dạ dày nhẹ.
Nhưng các triệu chứng lâm sàng nặng.
Thì lúc đó cũng cần phải chữa.
Để hết những cái cảm giác khó chịu.
Của người bệnh.

Lại một cái chất lượng cuộc sống tốt.
Cho nên sẽ phải trả lời hai vấn đề.
Đó là triệu chứng lâm sàng.
Người bệnh có nặng không?
Đau thực sự là khó chịu.
Đầy bụng, nôn, buồn nôn suốt ngày.
Và ảnh hưởng đến cuộc sống.
Ảnh hưởng sinh hoạt của người bệnh.
Thì dù viêm nặng hay nhẹ.
Chúng tôi cũng sẽ điều trị giữa.
Thuốc giảm bài tiết kết hợp với kháng sinh.
Diệt trừ HP để làm lành.
Những cái tổn thương ở dạ dày.
Và cải thiện được triệu chứng lâm sàng.
Còn đối với những cái viêm dạ dày nặng.
Đó là những cái viêm.
Ở mức độ viêm teo, ở mức độ nặng.
Thì nó sẽ trả lời.
Tổn thương ở trên nội soi.
Thì chúng tôi có thể trả lời.
Đấy là viêm ở mức độ nặng hay mức độ nhẹ.
Đối với những cái viêm nặng.
Thì nó có rất là nhiều thể.
Đầy cả những cái trợt loét, những cái trợt lồi.
Những cái trượt lõm.
Hay là những cái viêm teo ở những cái mức độ nặng.
Như viêm teo theo phân loại.
Thì nó là phân loại ở mức độ giai đoạn O.
Chứ không phải giai đoạn C.
Thì đấy là những cái.
Mức độ viêm mà cần phải chữa.
Dạ. Rõ ràng là.
Qua những chia sẻ từ phía.
Phó giáo sư Vân Hồng thì chúng ta có thể thấy là.
Đúng là nhiều khi vẫn bắt gặp.
Những trường hợp mà những ông bố bà mẹ.
Gọi là lo lắng quá.
Cho con em mình, đúng không ạ?
Tùy vào trường hợp và theo như những.
Chia sẻ từ phía Phó Giáo sư Vân Hồng.